Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa là bệnh viện chuyên sâu về phong và da liễu của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Sau hơn 85 năm hình thành và phát triển, bệnh viện đã được nâng cấp thành Bệnh viện Đa khoa Trung ương.
Xác định văn hóa là yếu tố gắn liền với sự phát triển của bệnh viện, cùng với sự việc đăng ký xây dựng cơ quan văn hóa.
Đổi mới cung cách, thái độ phục vụ bệnh nhân, bệnh viện còn triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Từ đầu tư xây dựng cơ sở vật chất đến đào tạo đội ngũ cán bộ y bác sĩ để phục vụ người bệnh tốt hơn.
Anh Trần Thanh Vi sống ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Khi bị ốm nặng, anh đã được người nhà đưa tới Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa, tỉnh Bình Định, dù bệnh viện cách nhà hơn 40 cây số. Thì toàn là ra bệnh viện Phong này thôi. Vì sạch sẽ, thoáng mát, với nhân viên, đội ngũ nhân viên thì nhiệt tình, chu đáo nên đa số bệnh nhân thì thích ra bệnh viện Phong này thôi.
Để có được niềm tin yêu nơi bệnh nhân, bệnh viện đã xây dựng và thực hiện tốt quy tắc ứng xử thể hiện.
Trong giao tiếp giữa viên chức người lao động với người bệnh, người nhà bệnh nhân.
Giữa đồng nghiệp với nhau tạo nên khối đoàn kết thống nhất trong toàn bệnh viện.
Mỗi cán bộ bệnh nhân đều có ý thức tự giác trong thái độ phục vụ bệnh nhân, cống hiến hết mình vì người bệnh.
Đã chọn một cái ngành này có nghĩa là ngành mà anh sinh ra để chữa bệnh và cứu người.
Anh không thương người bệnh thì ai thương?
Cho nên xuất phát cũng phải là thương bệnh nhân bằng.
Hết tấm lòng của mình và bản thân cũng phải phục vụ bệnh nhân vì bản thân mình nữa.
Cho nên với chính vì hai cái điều đó mà chúng tôi phải làm việc ngày càng tốt hơn.
Đến nay, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa đã chuyển từ bệnh viện chuyên khoa trở thành bệnh viện đa khoa.
Từ năm 2000 đến năm 2015, bệnh viện đã có bước phát triển nhảy vọt về công tác khám chữa bệnh.
Số lượng điều trị nội trú tại đây đã tăng từ 1.800 lượt bệnh nhân lên 15.500 lượt bệnh nhân.
Số lượng bệnh nhân được phẫu thuật tăng từ 250 người lên đến 3.500 người.
Số lượng khám điều trị ngoại trú tăng từ 32.000 lượt bệnh nhân lên đến 126.300 lượt bệnh nhân.
Sau 85 năm hình thành và phát triển, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa đang thay đổi mạnh mẽ lên từng ngày.
Từ cơ sở hạ tầng, trang thiết bị y tế, trình độ chuyên môn, tầm ảnh hưởng quốc tế.
Nhưng có một bản sắc vẫn luôn âm thầm tồn tại.
Đó là tình người thân thiết, đầy tính nhân văn giữa các bác sĩ và bệnh nhân nơi đây.